máy bay địch cách hà nội bảy mươi km đồng bào chú ý máy bay địch cách hà nội năm mươi km

Trong ký ức của những người đàn ông ngồi đây, đó chính là giọng nói vừa rõ ràng, vừa khẩn trương nhưng lại không có chút nao núng của phát thanh viên Nguyễn Thị Thìn, Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đặt ở các nơi trên các địa điểm trong thành phố này là báo lên để cho người dân biết. Địa điểm như là cái tòa nhà nhà hát lớn này, rồi cái chỗ cái bên bây giờ cái trụ sở ngân hàng, rồi cái bên cái nhà máy xay Lương Yên. Và khi cái còi báo động đã vang lên thì là những người dân mà đã từ ở trong các cái nơi làm việc rồi chợ búa lúc đó vẫn sinh hoạt, và đến người dân ở trong các gia đình thì là đi xuống cái hầm trú ẩn.
Nói về hầm trú ẩn ngày đó thì ở Hà Nội phổ biến nhất là hai loại hầm trú ẩn, đó là hầm trú ẩn cá nhân hay còn gọi là hầm tăng C, phiên âm từ tiếng Pháp.
Tranchée nghĩa là hầm trú ẩn, giao thông hào và hầm tập thể.
Thế trận phòng không nhân dân được củng cố, những hầm trú bom được chuẩn bị kỹ càng.
Từ năm 1965 đến năm 1972, thành phố Hà Nội có hơn 40 vạn hố cá nhân và 90.000 hầm tập thể, đủ chỗ trú ẩn cho 90 vạn người.
Mỗi người dân sở hữu ít nhất 3 hầm trú ẩn, trong nhà, ở cơ quan và trên phố.
Ít có thủ đô nào trên thế giới lại phải trang bị hệ thống hầm trú ẩn dày đặc đến như vậy.
Hầu như các tuyến phố ở Hà Nội đều có hầm trú bom.
Hầm đặt nằm so le hai bên vỉa hè giúp cho khoảng cách chạy từ nơi bất kỳ đến chỗ trú ẩn là ngắn nhất.
Hầm được xí nghiệp xi măng Vĩnh Tuy sản xuất thủ công bằng các nguyên liệu như xỉ than, vôi, cát, xi măng.
Vật liệu sau khi được trộn sẽ đổ vào khuôn, đầm và chờ phơi khô.
Hầm thường sâu hơn 1 mét, đường kính khoảng 80 cm, nắp làm bằng bê tông cốt thép hoặc bện bằng rơm.
Thì là Hà Nội lúc đó là có hai loại hầm.
Hầm cá nhân.
Hầm tập thể.
Hầm tập thể thì là xây dựng mà đào sâu xuống đất và sâu xuống đất và xây bằng gạch và có hai cửa lên xuống.
Lúc đó là khi nếu báo động thì là người dân vào bất kể cửa nào đều chạy xuống cho nhanh, xuống cái hầm gọi là hầm tập thể đấy.
Là lúc đó cũng phải chứa được có vài chục người.
Còn thằng cá nhân chỉ là một người thôi.
Đến hai người, cũng có thể là hai người nếu mà nhỏ.
Thì trên những tác phẩm cá nhân nó có một cái.
Nắp bằng bê tông.
Khi mình xuống thì mình đẩy cái nắp lên để che, để khi tránh những mảnh đạn nó hoặc mảnh bom.
Về khu tập thể tôi là khu tập thể Kim Trung Xuân thì xây xong là năm 1960.
Thì là đều dưới chân cầu thang ấy, thì đều có hệ thống hầm xuống dưới cả một cái nhà tòa nhà rộng như nhà tập thể to này.
Thì dưới đấy là cả một hệ thống hầm.
Nhưng nó chỉ có một tầng dưới thôi, gầm thôi.
Thì là trước là cái thời kỳ đầu đầu tháng của 12 ngày đêm ấy thì tôi.
Vẫn ở nhà và mỗi khi buổi tối mà có báo động, khi mà loa bắt đầu báo là máy bay địch xuất hiện đang bay về hướng Hà Nội.
Là bao nhiêu tốp, bao nhiêu tốp đấy.
Thì là gia đình đã giục là chuẩn bị dậy, đang ngủ hay đang ở đâu thì phải dậy chuẩn bị sẵn sàng.
Là nếu còi báo động cái là ở nhà lớn hoặc nhà máy xay Lương Yên mà báo cái là phải chạy ngay xuống cầu thang và chui xuống cái hầm ấy.
Chính nhờ sự chuẩn bị kỹ lưỡng và niềm tin vào chiến thắng đã khiến cho những người ở lại rất yên tâm.
Cuộc sống thường ngày ở Hà Nội lúc đó vẫn diễn ra hết sức bình thường.
Mặc dù đường phố không còn mấy đông đúc khi phần nhiều người dân đã đi sơ tán.
Thế nhưng những thứ căn bản nhất của cuộc sống vẫn được duy trì đầy đủ.
Cái thời gian đó thì cái nhịp sống của người dân là vẫn bình thường. Cái bố mẹ tôi cái thời gian đó vẫn đi làm, và khi đi làm thì cái chợ búa chỗ phố tôi là cái chỗ chợ hôm là vẫn bán hàng. Nhưng mà khi có máy bay địch bay vào thì là vẫn chấp hành cái về cái phòng tránh.
Có lẽ trong suốt 12 ngày đêm đối đầu với B-52, sự kiện Mỹ ném bom hủy diệt phố Khâm Thiên và bệnh viện Bạch Mai là sự kiện đã ảnh hưởng sâu sắc nhất đến đời sống người dân thành phố lúc bấy giờ.
Khi B-52 ném bom ở Khâm Thiên ấy, thì ở dưới hầm thì nó có một cái sức ép.
Tức là nó cũng không lớn lắm.
Nhưng mà ngồi ở dưới hầm nó như là mình ngồi trên một con thuyền.
Nó chòng chành chao đảo như một con thuyền.
Mà tiếng bom nổ thì nhỏ thôi, không to.
Đến khi ném bom xong thì tôi lên, thì ra đầu ngõ, ra nhà tôi.
Ra đầu ngõ thì thấy ở ngoài phố, ngoài ngõ chợ, đầu ngõ chợ người ta chạy vào.
Nên là những người nhà mà bị bom đánh, những người mà không bị thương, người ta chạy hết vào trong cái.
Cái trường tiểu học Trung Phụ.
Thực ra đầu phố Khâm Thiên thì thấy ở cái chỗ cái đầu phố, chỗ cái ngày xưa bây giờ gọi là nhà bà Ngân.
Tất cả những quan tài chất ở đấy rất nhiều.
Mà để đấy để khi mà người ta đội cứu trợ ấy, mà người ta tìm được xác thì là đã có quan tài đấy luôn.
Nó như là một bãi chiến trường.
Mà người thì.
Người nhà thì những nhà mà bị bom đánh ấy, người thì chít khăn tang, người thì khóc.
Sự tàn ác của đế quốc Mỹ đã mang lại một nỗi đau quá lớn cho người dân Hà Nội.
Thế nhưng, nỗi đau ấy không những không quật ngã được ý chí của người Hà Nội.
Mà nó lại trở thành nguồn sức mạnh to lớn cho người dân thủ đô.
Tất cả những nơi mà.
Máy bay Mỹ nó ném bom xong.
Thì mọi sinh hoạt kể cả.
Huyện Quỳnh Mai, kể cả Khâm Thiên, kể cả.
An Dương lúc nào người ta trở lại bình thường.
Con người Việt Nam.
Rất là chịu thương chịu khó.
Và con người Việt Nam rất biết.
Nhẫn nhịn đau thương nén lại.
Để hoàn thành tất cả những công việc mà.
Của gia đình, của nhà.
Của nhà nước.
Sự lạc quan của người dân Hà Nội.
Còn được thể hiện qua những câu đùa.
Của những đứa trẻ ngày ấy.
Khi bắt đầu loa phóng thanh bắt đầu báo là.
Đồng bào chú ý, đồng bào chú ý. Máy.
Một tốp máy bay địch đang bay.
Về phía Hà Nội.
Các lực lượng vũ trang sẵn sàng chiến đấu.
Nhân dân chuẩn bị.
Đến nơi trú ẩn an toàn.
Tôi hồi đấy vẫn hay trêu nhau là một chiếc máy bay địch.
Chia ra làm hai tốp đang bay về phía Hà Nội.
Đêm khói lửa cũng qua.
Người dân Hà Nội vượt qua sự hủy diệt.
Của bom đạn để cùng với cả nước.
Chiến thắng quân thù.
Những ký ức về những ngày sống dưới làn khói bom.
Với hầm tăng xê, mũ rơm.
Tiếng báo động của những chiếc loa phóng thanh.
Hay những câu đùa của lũ trẻ.
Sẽ mãi trở thành những ký ức.
Không thể nào quên.
Những ký ức ấy đã trở thành một phần.
Của lịch sử, góp phần tô thắm.
bức tranh hà nội ngàn năm văn hiến